Và ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, tuyên phạt Huỳnh Tài, chú thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bản án 6 năm tù, bố ruột của Tài là Huỳnh Tiến cũng bị tuyên phạt bản án 2 năm tù.
Vào đầu năm 2019, Huỳnh Tài bị các đối tượng xấu móc nối tham gia tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời. Thông qua mạng xã hội, Tiến đã tham gia bỏ phiếu bằng hình thức.
Gửi thư điện tử trưng cầu dân ý bầu lãnh đạo của tổ chức phản động lưu vong này.
Sau đó để lập công với tổ chức phản động, Tài lôi kéo cha mình cùng tham gia.
Tiến đã có các hoạt động như là trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp.
Tại cuộc họp trực tuyến của tổ chức phản động và lôi kéo một số cá nhân tham gia.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, đấu tranh làm rõ và ngăn chặn hành vi nguy hiểm trên.
Hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài biết tội nên thành khẩn khai nhận.
Hợp tác tốt với cơ quan chức năng để mong nhận khoan hồng của pháp luật.